Là số doanh nghiệp nhỏ và vừa chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 sẽ được gia hạn nộp thuế thêm 5 tháng.
Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo vào chiều ngày 11 tháng 3 của Bộ Tài chính về dự thảo nghị định gia hạn nộp thuế, tiền thuê đất hiện đang được Bộ đưa ra lấy ý kiến các đơn vị liên quan.
Theo dự thảo, những đối tượng sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng trực tiếp nặng nề do dịch COVID-19 sẽ được gia hạn thời gian nộp thuế giá trị gia tăng thêm 5 tháng kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế.
Theo ước tính, số thu ngân sách nhà nước của các tháng này sẽ giảm khoảng 22.600 tỷ đồng. Tuy nhiên, tổng số thu của cả năm sẽ không giảm do doanh nghiệp phải nộp trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Tiền thuê đất cũng được đề xuất gia hạn thêm 5 tháng so với quy định hiện hành. Bộ Tài chính tính toán, số tiền thuê đất được gia hạn dự kiến khoảng 4.500 tỷ đồng. Các doanh nghiệp sẽ phải nộp vào ngân sách trước ngày 31 tháng 10 năm 2020.